Chiều ngày 6 tháng 9 theo giờ Việt Nam, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Đã chính thức khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, thủ đô Viên Trăng, Lào.
Với sự tham dự của lãnh đạo cấp cao các quốc gia thành viên ASEAN, các bộ trưởng ngoại giao ASEAN.
Và các bộ trưởng liên quan, Tổng thư ký ASEAN, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trưởng đoàn cấp cao Việt Nam tham dự phiên khai mạc.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Lào đồng thời là Chủ tịch ASEAN năm 2016 Thông Lao Sinsulit.
Nhiệt liệt chào mừng các vị lãnh đạo cấp cao của các quốc gia thành viên ASEAN.
Và các đại biểu đến Viên Chăn tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 và hội nghị cấp cao có liên quan.
Thủ tướng nước chủ nhà cũng bày tỏ sự cảm ơn chân thành của mình tới các quốc gia thành viên ASEAN.
Đối tác đối thoại, các nước bạn bè và khu vực và các tổ chức quốc tế.
Và cho biết đây là lần thứ hai.
Lào đảm nhận chức chủ tịch luân phiên ASEAN sau 19 năm gia nhập hiệp hội.
Thủ tướng Lào tin tưởng hội nghị cấp cao ASEAN 28, 29 và các hội nghị liên quan.
Sẽ diễn ra trên tinh thần thẳng thắn, toàn diện và xây dựng để triển khai hiệu quả tầm nhìn hai nghìn.
Và tăng cường hợp tác với các đối tác thông qua các cơ chế do ASEAN thành lập.
Và thúc đẩy vai trò trung tâm của ASEAN.
Đồng thời đây cũng là dịp để các nhà lãnh đạo ASEAN và đối tác trao đổi quan điểm.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực mà các bên cùng quan tâm nhằm biến tầm nhìn thành hiện thực.
Vì một cộng đồng ASEAN năng động, qua đó góp phần duy trì và thúc đẩy hòa bình.
Ổn định và hợp tác phát triển trong khu vực và thế giới.
Phát biểu tại lễ khai mạc, ngài Bunyang Volachit, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Nhấn mạnh những thành tiệu của ASEAN trong gần 5 thập kỷ.
Đặc biệt là việc hình thành cộng đồng ASEAN vào ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Chủ tịch Bunyang Volachit cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường hợp tác trong ASEAN.
Và giữa ASEAN với các đối tác bên ngoài với mục tiêu không ngừng tăng cường tình đoàn kết.
Thống nhất và thịnh vượng của cộng đồng. Với chủ đề chính là nỗ lực xây dựng cộng đồng ASEAN.
Dự kiến hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 có tổng số 57 văn kiện.
Trong đó các lãnh đạo sẽ ký một văn kiện, thông qua 19 văn kiện và ghi nhận 27 văn kiện khác.
Lào sẽ ban hành 10 tuyên bố chung của Chủ tịch hội nghị.
Tại lễ khai mạc, các trưởng đoàn, các vị đại biểu đã tham dự lễ khởi động chiến dịch du lịch ASEAN A50.
Sau lễ khai mạc, hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 cũng trong ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự phiên họp toàn thể hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28.
Và các diễn đàn giữa các nhà lãnh đạo ASEAN và đại diện các liên nghị viện ASEAN.
Lãnh đạo ASEAN và đại diện thanh niên ASEAN, lãnh đạo ASEAN và Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 dự kiến có các hội nghị chính thức.
Bao gồm cấp cao ASEAN 28, cấp cao ASEAN 29, cấp cao ASEAN cộng 3, cấp cao Đông Á 7.
Cấp cao ASEAN cộng 1 với 7 đối tác Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Hoa Kỳ, Ấn Độ, Australia và Liên Hợp Quốc.